Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều nay.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cho biết, tính đến thời điểm này.
Thành phố Hà Nội đã có 5 quận huyện xảy ra dịch tả lợn châu Phi với số lợn tiêu hủy là 172 con.
Theo ông Nguyễn Ngọc Sơn, Chi cục trưởng Chi cục Thú y Hà Nội cho biết, Hà Nội là một trong những.
Địa phương có tổng đàn lợn vật nuôi lớn nhất cả nước, trong đó đàn lợn có gần 2 triệu con.
Tính đến ngày 10 tháng 3, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra ở 9 hộ, 5 xã phường.
Quận huyện của Hà Nội là quận Long Biên, quận Hoàng Mai, huyện Đông Anh, huyện Gia Lâm.
Huyện Sóc Sơn. Tổng số đàn lợn đã tiêu hủy là 172 con.
Ngay sau khi phát hiện các ổ dịch, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã phối hợp với.
Các quận huyện tiêu độc khử trùng khu vực có dịch, đồng thời lập các chốt chặn kiểm dịch nhằm.
Giám sát việc vận chuyển gia súc, gia cầm ra vào địa bàn.
Không để bệnh dịch lây lan.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đang đề xuất thành phố Hà Nội hỗ trợ đàn lợn.
Mắc dịch bệnh theo mức giá 80% giá thị trường đối với lợn con và lợn thương phẩm, từ 1,8 đến 2 lần.
Đối với lợn nái và mức hỗ trợ thấp nhất là 38.000 đồng một kg.